chị còn có biểu hiện viêm nhiễm nặng vùng kín phải đến bệnh viện phụ sản hà nội cơ sở hai thăm khám
tại đây bác sĩ nguyên công định giám đốc bệnh viện phụ sản hà nội cơ sở hai cho biết

xong không nên bất chấp lạm dụng hoặc tự ý dùng cước không rõ nguồn gốc như bơm nước kiềm
dùng gel để sinh con trai châm cứu uống thuốc nam chủ động thụ tình nhân tạo kích trứng gây hại sức khỏe

Lạm dụng hoặc tự ý dùng thuốc không rõ nguồn gốc như bơm nước kiềm, dùng gel để sinh con trai, châm cứu, uống thuốc nam, chủ động thụ tinh nhân tạo, kích trứng gây hại sức khỏe. Bác sĩ khuyên các cặp đôi có thể tham khảo các thực phẩm chức năng nhưng không nên mù quáng, dễ dãi với sức khỏe của mình. Phụ nữ trước khi chuẩn bị mang thai nên tập trung vào chế độ dinh dưỡng khoa học, bổ sung vitamin tổng hợp.
Axit folic. Nam giới kiêng rượu bia, thuốc lá, chất kích thích, duy trì tập thể dục để cải thiện sức khỏe.
Tuyệt đối không mua thuốc không rõ nguồn gốc, không tự ý dùng kháng sinh hay thuốc kê đơn dẫn đến tiền mất tật mang.
Đột quỵ xuất huyết não là một trường hợp khẩn cấp đe dọa đến tính mạng với tỷ lệ tử vong và di chứng cao.
Bệnh đòi hỏi phải được phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Mới đây, khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An đã phẫu thuật nhanh chóng cứu sống bệnh nhân 43 tuổi.
Ngụ tại Long An, bị đột quỵ xuất huyết não trong tình trạng hôn mê sâu vô cùng nguy kịch.
Bệnh nhân T, 43 tuổi, ngụ tại Long An, khi đang làm việc tại nhà thì bệnh nhân ngã ra, nôn ói và rơi vào trạng thái hôn mê sâu, gọi không trả lời.
Người nhà đã nhanh chóng đưa bệnh nhân đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An.
Nhận định đây là một trường hợp đột quỵ, bệnh nhân được chỉ định chụp CT sọ não, kết quả ghi nhận.
Xuất huyết não vùng bao trong bên trái, kèm xuất huyết não thất do tăng huyết áp.
Thang điểm đánh giá ý thức của bệnh nhân lúc này chỉ 5 điểm, đây là mức tính mạng đe dọa rất cao.
Các bác sĩ khoa ngoại thần kinh nhanh chóng hội trần, giải thích người nhà tình trạng của bệnh nhân phẫu thuật cấp cứu mở sọ giải áp.
Lấy máu tụ nội sọ và phẫu thuật đặt ống dẫn lưu não thất ra ngoài.
Hai cuộc mổ diễn ra xuyên đêm và kết thúc thành công, bệnh nhân tiếp tục được hồi sức tại khoa hồi sức tích cực.
Nhờ quá trình hồi sức tốt, tình trạng bệnh nhân dần hồi phục và chuyển lên khoa ngoại thần kinh tiếp tục điều trị.
Ngày 9 tháng 3 năm 2024 vừa qua, sau hơn một tháng điều trị, bệnh nhân xuất viện trong niềm vui và hân hoan của tất cả mọi người.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Hoàng Thi, khoa ngoại thần kinh, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An, bác sĩ điều trị cho bệnh nhân cho biết.
bệnh nhân bị sức viết đảo nguyên nhân sức viết đảo của bệnh nhân là do vấn đề cao viết áp nhưng mà bệnh nhân không có được uống thuốc thường xuyên
Thì trong cái trường hợp này á, là bệnh nhân bị xuất huyết não. Nguyên nhân xuất huyết não của bệnh nhân á, là do có vấn đề là cao huyết áp, nhưng mà bệnh nhân không có được uống thuốc thường xuyên, nên là thành ra cái ngày nhập viện thì huyết áp bệnh nhân đột ngột tăng tăng tăng vọt, nó làm cho vỡ cái mạch máu não.
Từ trường hợp trên, bác sĩ khuyến cáo với các trường hợp đột ngột đau đầu.
Dữ dội, giảm tri giác, bất tỉnh, hôn mê sâu nên đến ngay các bệnh viện có đầy đủ chuyên khoa như ngoại thần kinh, gây mê hồi sức, chẩn đoán hình ảnh để được kịp thời cứu chữa.
Ngày 11 tháng 3, bác sĩ Hoàng Việt Dũng, trưởng khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Hữu Nghị cho biết.
Các bác sĩ vừa lấy ra chiếc ghim hồ sơ dài gần 2 cm trong bụng nữ bệnh nhân 24 tuổi ở Hà Nội.
Bác sĩ Hoàng Việt Dũng, trưởng khoa ngoại tổng hợp cho biết.
Bệnh nhân vào viện với biểu hiện đau bụng âm ỉ hạ vị, đau tăng, không sốt, bí trung tiện, khám hạ vị ấn đau, phản ứng.
Bệnh nhân được tiếp nhận khám và thực hiện chụp CT, phát hiện có dị vật đâm thủng thành ruột non vào trong ổ bụng, gây tổn thương khối mạc nối bọc đoạn ruột non.
Khi gỡ ra, các bác sĩ thấy có giả mạc và ít dịch mủ và một dị vật kim loại giống đinh ghim dài 1,5 cm.
Bác sĩ đã lấy bỏ dị vật, khâu lỗ thủng nội soi. Bệnh nhân chia sẻ không hề biết nuốt phải dị vật khi nào.
Theo bác sĩ Hoàng Việt Dũng, trưởng khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Hữu Nghị, dị vật người lớn thường bị hóc là tăm, xương gà, dao lam, viên thuốc chưa bóc vỏ, thậm chí là bàn chải đánh răng, nắp chai bia.
Như trường hợp của bệnh nhân trên, nếu không mổ kịp thời gắp dị vật ra, có thể thủng ruột non gây xuất huyết nội rất nguy hiểm.
Giai đoạn muộn hình thành khối áp xe thì bệnh nhân sẽ bị nhiễm trùng.
Đa số các bệnh nhân bị hóc dị vật đều trong tình trạng vô ý mắc phải, nên lời khuyên của các bác sĩ là không nên đùa giỡn hay làm nhiều việc cùng lúc khi ăn.
Nên ăn uống tập trung, điềm đạm để tránh hóc dị vật.
Người dân cần đi khám ngay khi có các triệu chứng như nuốt khó, nuốt vướng, nôn khi cố ăn, buồn nôn sau ăn, đau bụng âm ỉ.
Tiếp tục là một trường hợp phát hiện dị vật trong đường tiêu hóa với tính chất nghiêm trọng hơn.
Bệnh nhân Ly khoảng 40 tuổi đã được đưa đến khoa cấp cứu của Bệnh viện Nhân dân Fuyong ở Thâm Quyến, Trung Quốc vào ngày 5 tháng 3 do nuốt một chiếc kéo và 3 chiếc bật lửa vào bụng khi say rượu.
Theo đó, bệnh nhân Ly khoảng 40 tuổi, sau một đêm uống rượu, thừa nhận mình đã dại dột nuốt bật lửa thuốc lá và một chiếc kéo kim loại sắc nhọn có thể đâm xuyên qua thành bụng.
Qua kiểm tra nội soi, xác nhận trong dạ dày có chiếc kéo và 3 chiếc bật lửa. Các bác sĩ cẩn thận lấy chiếc kéo ra ngoài. Được biết, phải mất thêm 1 giờ để lấy 3 chiếc bật lửa ra.
Giám đốc Lee Junda, Trung tâm Nội soi tiêu hóa giải thích rằng, mặc dù việc loại bỏ dị vật bằng nội soi có vẻ đơn giản, nhưng hoạt động thực tế lại rất khó khăn.
Nếu không được xử lý đúng cách, việc lấy dị vật ra có thể dễ dàng gây ra hư hỏng thứ cấp.
Hoàng Minh Di, trợ lý giám đốc Trung tâm Nội soi tiêu hóa giải thích rằng, dị vật trong đường tiêu hóa là một trong những tình trạng nguy kịch nhất trong lĩnh vực tiêu hóa.
Trường hợp nghiêm trọng, nó có thể gây tắc nghẽn hoàn toàn thực quản, gây ra các triệu chứng chèn ép khí quản như khó thở, hụt hơi, chảy máu đường tiêu hóa, thủng và thậm chí xuyên thủng các động mạch lớn dẫn đến tử vong.
Đối với những dị vật không thể tống ra khỏi cơ thể kịp thời thì phương pháp điều trị được ưu tiên là loại bỏ bằng nội soi.
Bác sĩ khuyến cáo khi nuốt phải dị vật, người bệnh cần đến khám và điều trị can thiệp ngay ở các cơ sở y tế có đầy đủ phương tiện như chụp X-quang, nội soi.
Không nên tự ý điều trị tại nhà hay điều trị theo mẹo dân gian rất nguy hiểm và làm bệnh phức tạp thêm, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Việc dùng chung các sản phẩm mỹ phẩm như son môi, mascara, bút viền mắt, bông phấn trang điểm tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm virus, vi khuẩn, nấm rất lớn.
Trường hợp bệnh nhân sau đây là một cảnh báo cho các chị em khi sử dụng chung mỹ phẩm, đặc biệt là mỹ phẩm thanh lý.
Cô gái cho biết gần đây săn được một bộ sản phẩm chăm sóc da của thương hiệu nổi tiếng trong hội thanh lý đồ second hand.
Chi phí bằng 1/5 bình thường.
Người bán cam kết sản phẩm còn rất mới, chỉ sử dụng một vài lần nhưng không hợp nên bán lại.
Một ngày sau sử dụng, cô bắt đầu thấy da đỏ và châm chích gây khó chịu.
Người bán giải thích là các sản phẩm đang phát huy tác dụng, phải dùng thêm vài ngày nữa các triệu chứng trên sẽ hết.
Tuy nhiên, sau khoảng 3 ngày, bệnh nhân thấy da mình ngày càng đỏ, kích ứng, đồng thời môi xuất hiện mụn nước đau rát.
Bác sĩ Thành chẩn đoán cô gái bị viêm da kích ứng và nhiễm herpes môi do dùng sản phẩm không đảm bảo nguồn gốc.
Bác sĩ chăm sóc da tại chỗ, ánh sáng trị liệu, uống thuốc ức chế virus.
Bác sĩ nhận định, việc dùng chung các sản phẩm mỹ phẩm như son môi, mascara, bút viền mắt, bông phấn trang điểm tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm virus, vi khuẩn, nấm rất lớn.
Thực tế, những dụng cụ trang điểm như thế này là nơi ẩn chứa rất nhiều hóa chất và virus gây nhiễm bệnh.
Mặc dù môi là vùng bán niêm mạc rất dễ tổn thương, nguy cơ nhiễm virus herpes vi khuẩn.
Ngoài ra, bạn không thể kiểm tra được nguồn gốc của sản phẩm nên nguy cơ gặp tình trạng hàng nhái kém chất lượng có thể xảy ra. Việc sử dụng mỹ phẩm giả có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe làn da.
Vì thực chất không ai biết thành phần và hàm lượng trong mỹ phẩm đó.
Chưa kể dung tích sản phẩm còn lại trong chai cụ thể là bao nhiêu cũng không thể đong đếm chính xác.
Bác sĩ khuyến cáo chị em không nên dùng chung mỹ phẩm, dụng cụ trang điểm, các sản phẩm thanh lý không rõ nguồn gốc, dụng cụ trang điểm cá nhân cũng cần được vệ sinh thường xuyên để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe làn da.
Nụ hôn là hành động quen thuộc, đơn giản để thể hiện tình cảm.
Tuy nhiên, một chàng trai 20 tuổi mới đây lại phải nhập viện vì hành động này.
Tại Bệnh viện Nhân dân số 1 Hàng Châu, qua siêu âm, bác sĩ phát hiện hạch cổ của Văn Bằng sưng tấy và chức năng gan bất thường.
Sau khi kiểm tra kỹ hơn, nguyên nhân đã được xác định.
Kết quả cho thấy các chỉ số liên quan đến virus EBV đều dương tính và ngay lập tức anh được chẩn đoán mắc bệnh nhiễm virus EBV cấp tính, thường được gọi là bệnh hôn.
Con đường lây nhiễm chính của bệnh hôn là qua nước bọt.
Người đầu tiên Văn Bằng nghĩ đến khi nghe điều này là bạn gái của anh, nhưng cơ thể của người này không có gì bất thường, làm sao có thể lây bệnh.
Trên thực tế, nhiễm EBV phổ biến khắp thế giới, chủ yếu là lẻ tẻ và phổ biến cục bộ ở các khu vực nhỏ, hầu hết chúng biểu hiện dưới dạng nhiễm trùng tiềm ẩn không có triệu chứng.
Bác sĩ Jinji, trưởng khoa truyền nhiễm tại Bệnh viện Nhân dân số 1 Hàng Châu giải thích, hơn 90% người trưởng thành mang EBV trong cơ thể và đại đa số họ đã bị nhiễm bệnh hôn một cách ngấm ngầm.
Tuy nhiên, do có sức đề kháng mạnh và cơ chế đáp ứng miễn dịch hoàn chỉnh trong cơ thể, nên nhiều người có thể không có bất kỳ triệu chứng bất thường nào sau khi nhiễm bệnh hôn.
Mặc dù có thể không có triệu chứng, nhưng EBV do người lớn mang theo rất dễ lây sang trẻ em và những người có hệ miễn dịch yếu.
Nói cách khác, khi một người mang EBV, mặc dù không có triệu chứng và xét nghiệm cho kết quả tốt, nhưng virus vẫn có khả năng lây nhiễm.
Các bác sĩ cho biết, việc nhận biết sớm và điều trị triệu chứng rất quan trọng đối với bệnh hôn.
Các triệu chứng ban đầu của nhiễm EBV giống như bệnh cúm, như sốt, sổ mũi, đau họng nên rất dễ nhầm lẫn.
Triệu chứng điển hình nhất của bệnh hôn là sốt tái phát, thường kéo dài ít nhất 5 đến 7 ngày và không khỏi.
Sốt do cảm lạnh hoặc cúm thông thường sẽ thuyên giảm trong vòng 3 đến 5 ngày.
Vì vậy, miễn là cơn sốt vẫn còn, đặc biệt là ở trẻ em và những người có khả năng miễn dịch kém.
Đừng cố tự chữa trị mà hãy đến bệnh viện kịp thời để tránh làm chậm trễ quá trình điều trị.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện chuyên khoa thẩm mỹ JT Angel bị xử phạt hành chính do quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện.
Theo đó, ngày 11 tháng 3, Thanh tra Sở Y tế Tp hcm đã công bố các quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm trong lĩnh vực y tế.
Cụ thể, trong quyết định xử phạt hành chính ngày 29 tháng 2, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn bệnh viện chuyên khoa thẩm mỹ JT Angel.
Địa chỉ 852, 852A An Dương Vương, phường 13, quận 6, với tổng số tiền phạt là 75 triệu đồng.
Vì quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện.
Quảng cáo có sử dụng từ ngữ nhất hoặc là từ ngữ có ý nghĩa tương tự mà không có tài liệu hợp pháp chứng minh theo quy định.
Ngoài phạt tiền, công ty này còn bị buộc tháo gỡ, tháo dỡ, xóa quảng cáo mà nội dung quảng cáo chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện.
Buộc tháo gỡ, tháo dỡ, xóa quảng cáo có sử dụng từ ngữ nhất hoặc từ ngữ có ý nghĩa tương tự mà không có tài liệu hợp pháp chứng minh theo quy định.
Đáng chú ý, chỉ trong 2 tháng đầu năm 2024, đây là lần thứ hai công ty trách nhiệm hữu hạn bệnh viện chuyên khoa thẩm mỹ JT Angel bị thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh xử phạt. Đến đây bản tin y tế cũng xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của